Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên vừa phát hiện một vụ phá rừng tự nhiên tại xã Sơn Nguyên, huyện miền núi Sơn Hòa.
Tại hiện trường sáng ngày 10 tháng 10, hàng loạt cây gỗ thuộc nhóm 7 và 8 đã bị triệt hạ, cưa xẻ để đưa ra khỏi rừng.
Tại lô 1 khoảnh 6 tiểu khu 192 rừng Hòn Đác thuộc xã Sơn Nguyên, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, vụ phá rừng vẫn còn nguyên.
Dụng cụ, đồ dùng của lâm tặc vẫn chưa kịp tẩu tán, gỗ bị triệt hạ chủ yếu là cây da thuộc nhóm 8 có đường kính từ 40 đến 60 cm, có ít nhất 5 cây gỗ to vừa bị đốn hạ. Tiếp cận hiện trường thì các
Theo lực lượng kiểm lâm, khu vực rừng bị phá giáp danh với rừng trồng của người dân.
Khi lực lượng đang tiếp cận hiện trường tiểu khu 192, do các đối tượng cắt cử người cảnh giới nên đã kịp bỏ chạy, chỉ để lại tang vật. Khi mà nghe thông tin lực lượng vào kiểm tra thì là đối tượng đã trốn thoát, là không có mặt tại hiện trường. Thì việc này thì nói về truy tìm đối tượng phải còn rất lâu dài, thì sẽ chỉ đạo cho ngành công an huyện sẽ có cái biện pháp điều tra để mà tìm ra đối tượng.
Hiện trường cho thấy các đối tượng đã làm đường sâu vào rừng và đã đánh dấu nhiều cây gỗ lớn để chuẩn bị cắt hạ, xẻ tại chỗ và vận chuyển ra khỏi rừng.
Theo nhận định của hạt kiểm lâm huyện Sơn Hòa, nếu vụ phá rừng không được phát hiện sớm thì sẽ còn rất nhiều cây gỗ lớn bị đốn hạ.
Tại khu rừng này, những năm trước đây đã từng xảy ra nhiều vụ phá rừng, nay lại tiếp tục tái diễn.